Trong suốt thời gian qua, các nữ cầu thủ đã và đang gánh trên vai trọng trách không nhỏ của thể thao nước nhà.
Bên cạnh những thành công là những tháng ngày khổ luyện và không ít những khó khăn thiệt thòi dành cho họ khi nhìn sang bóng đá nam.
Hôm nay là ngày Phụ nữ Việt Nam 20 tháng 10, chúng tôi xin được gửi những lời chúc tốt đẹp nhất đến với các nữ vận động viên và các cầu thủ của đội tuyển bóng đá nữ Việt Nam.
Trong khi nhiều người đang được sum vầy bên gia đình, thì hôm nay các nữ cầu thủ vẫn ra sân nỗ lực tập luyện, chuẩn bị cho SEA Games 30 sắp tới.
Vừa trở về sau chuyến tập huấn rèn thể lực tại Quảng Ninh.
Tuy nhiên, trong buổi tập ngày hôm nay, các cầu thủ nữ Việt Nam không cho thấy sự mệt mỏi mà thay vào đó là một tinh thần tập luyện đầy hứng khởi và vui tươi.
Toàn đội đang dồn hết sức lực cho SEA Games 30 nên các tuyển thủ cũng không có thời gian vui chơi và tận hưởng niềm vui trọn vẹn trong những ngày này.
Chúng tôi cải thiện đầu tiên ấy là thể lực để bù đắp lại cho cái tầm vóc và cái sức mạnh.
Đấy, thứ hai là kỹ chiến thuật.
Đấy, hai cái luôn luôn chúng tôi.
Song hành với nhau.
Ghi nhận những đóng góp và động viên các thành viên đội tuyển bóng đá nữ quốc gia trong suốt thời gian qua.
Và đặc biệt là tấm huy chương vàng tại giải vô địch bóng đá Đông Nam Á năm hai.
Mười chín, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã gặp mặt đội tuyển bóng đá nữ Việt Nam nhân kỷ niệm 89 năm Ngày Phụ nữ Việt Nam.
Chức vô địch vừa giành được đã đưa bóng đá nữ Việt Nam trở thành đội bóng số 1 của khu vực Đông Nam Á.
Chủ tịch Quốc hội cảm thấy tự hào về sự phấn đấu, hy sinh của các nữ cầu thủ.
Và cho rằng thành tích của đội tuyển bóng đá nữ đã đóng góp rất quan trọng cho sự nghiệp giải phóng phụ nữ Việt Nam.
Hôm nay Chủ tịch Quốc hội vận động các nhà tài trợ thưởng còn cao hơn cái kỳ mà tôi gặp đội bóng nam mà Á quân ở Thường Châu về đây.
Hôm nay là gấp đôi mấy anh đó luôn.
Và ngoài những cái khó khăn về kinh tế thì các em còn phải vượt.
Qua rất nhiều định kiến của xã hội.
Tôi được nghe rất nhiều câu chuyện về một số cầu thủ nữ của chúng ta cũng gặp khó khăn trong việc thuyết phục gia đình.
Và có một số em cũng phải vất vả làm thêm các cái nghề khác nhau để có thêm thu nhập và theo đuổi được niềm đam mê bóng đá của mình.
Trước những cái khó khăn như vậy nhưng mà các em vẫn kiên trì chịu đựng, chịu thương, chịu khó để vươn đến thành công như ngày hôm nay.
Và tôi được biết trong thời gian tới thì bóng đá nữ Việt Nam sẽ còn rất nhiều mục tiêu lớn.
Cần phải chinh phục, mà trước mắt đó là SEA Games vào dịp cuối năm nay ở Philippines.
Và các cái mục tiêu xa hơn đó là được tham dự World Cup bóng đá nữ vào năm 2000.
Thay mặt cho lãnh đạo Quốc hội, một lần nữa tôi xin chúc cho tất cả quý vị đại biểu và đội tuyển bóng đá Việt Nam.
Có nhiều sức khỏe và sẽ thực hiện thành công giấc mơ của mình.
Chinh phục tiếp những cái đỉnh cao của khu vực và hướng đến thế giới.
Nguyễn Thị Kim Ngân cũng đã nhắn nhủ là chúng ta sẽ cố gắng để mà mở rộng phong trào bóng đá nữ.
Cũng như là huy động nguồn lực của xã hội phát triển bóng đá nữ trong thời gian sắp tới.
Thông qua cuộc gặp này cũng như là những cái thành tích của đội tuyển bóng đá nữ Việt Nam.
Tôi rất là mong muốn là các doanh nghiệp, người hâm mộ, các nhà quản lý.
Các cái địa phương đang có các cái đội bóng đá nữ quốc gia thì cũng sẽ tiếp tục ủng hộ để duy trì và nâng cao.
Cái chất lượng đào tạo các câu lạc bộ cũng như là các địa phương có cái tiềm năng.
Thì có thể là phát triển những câu lạc bộ bóng đá nữ mới để chúng ta có nhiều các câu lạc bộ bóng đá nữ hơn.
Có nhiều cầu thủ hơn và cái sự quan tâm ủng hộ của xã hội và của các nhà tài trợ đối với bóng đá nữ.
Cũng sẽ lớn hơn để các cầu thủ có cái sự yên tâm và vươn tới những mục tiêu mới.